Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Thanh Thỏa, chú tại huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, tự giới thiệu mình có nhiều mối quan hệ xã hội. Vào ngày 26 tháng 8 năm 2022.
Nguyễn Thanh Thỏa đã nhận 285 triệu đồng từ gia đình của một đối tượng.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bến Cát khởi tố bắt tạm giam về hành vi cướp tài sản.
Để lo cho đối tượng này được tại ngoại.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền xong thì Thỏa đã không thực hiện được như đã hứa.
Mà lấy tiền tiêu xài cá nhân, đồng thời cắt liên lạc với gia đình bị hại.
Qua triển khai các biện pháp nghiệp vụ, công an thị xã Bến Cát đã bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thanh Thỏa.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.